Đảng ủy cơ quan Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 60 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Lê Xuân Tùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, phụ trách công tác tư tưởng.
Văn hóa và Khoa giáo Trung ương, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đảng viên Tri bộ Vụ Khoa học và Công nghệ, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tới dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao huy hiệu.
Năm tuổi Đảng cho đồng chí Lê Xuân Tùng. Đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định đây là kết quả.
Quá trình phấn đấu, cống hiến không mệt mỏi của đồng chí được Đảng ghi nhận.
Là niềm vui, niềm tự hào của đồng chí và cũng là niềm vui, niềm tự hào của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nơi đồng chí đang tham gia sinh hoạt Đảng. Đồng chí Lê Xuân Tùng đã trải qua nhiều môi trường công tác.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí Lê Xuân Tùng luôn thể hiện bản lĩnh của người đảng viên.
Luôn vững vàng kiên định lập trường tư tưởng của người cộng sản, chủ động sáng tạo.
Tận tụy trong công việc và nỗ lực phấn đấu khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.